Ngày 26 tháng 6, đoàn giám sát của Ủy ban Thường vụ Quốc hội do đồng chí Nguyễn Đức Hải.
Ủy viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội, Chủ nhiệm Ủy ban Tài chính Ngân sách của Quốc hội làm trưởng đoàn.
Đã có buổi làm việc với Ủy ban Nhân dân tỉnh An Giang về việc thực hiện chính sách pháp luật về quản lý.
sử dụng các quỹ tài chính nhà nước ngoài ngân sách nhà nước giai đoạn hai nghìn mười ba hai nghìn mười tám
Tại buổi làm việc, đồng chí Nguyễn Đức Hải đã ghi nhận những kiến nghị của tỉnh An Giang về các vấn đề.
Như hành lang pháp lý quy định về chức năng, nhiệm vụ, tổ chức bộ máy và quy chế mẫu về cơ chế tài chính cho các quỹ.
Trách nhiệm và quyền hạn của các ngành các cấp trong việc thành lập, sử dụng các quỹ ngoài ngân sách để nâng cao hiệu quả hoạt động.
Tính độc lập, khả năng tự cân đối của các quỹ. Các ý kiến này sẽ được tổng hợp để báo cáo lại với Quốc hội.